Bởi áp lực dân số, chỉ số về môi trường sống tại thành phố Hồ Chí Minh đã được coi là tới ngưỡng.
Hiện, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ giải tỏa các nhà ven kênh rạch cũng như quy hoạch lại các khu đất ven sông Sài Gòn.
Cùng với những thành công bước đầu, công việc chỉnh trang đô thị cũng có những điều khiến nhiều người dân thành phố quan tâm như quy hoạch xây dựng nhà cao tầng dày đặc ven sông, nơi được coi là không gian công cộng.
Đây cũng là vấn đề nóng mà đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra lần này.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Hiện trạng chỉnh trang đô thị ra sao, người dân ưu tư thế nào sẽ là câu chuyện của tuần này.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp kiều bào với Cục Hải quan và Cục Thuế thành phố.
Về các vấn đề vướng mắc trong hai lĩnh vực thuế và hải quan để lắng nghe những ý kiến đóng góp, thắc mắc và giới thiệu về các vấn đề như.
Danh mục hàng hóa cấm xuất nhập khẩu, những quy định về hành lý xuất nhập cảnh, về vấn đề hoàn thuế điện tử hay chương trình hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp của Cục Thuế thành phố. Hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1.000 doanh nghiệp có vốn của kiều bào ở nước ngoài, với tổng vốn điều lệ gần 40.000 tỷ đồng, tương đương 1,8 tỷ USD.
Có hơn 120 dự án đầu tư của kiều bào với tổng vốn 260 triệu USD được phép hoạt động theo hình thức đầu tư nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trích từ quỹ cứu trợ của thành phố số tiền 9 tỷ đồng để hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại.
Ở các tỉnh gồm Khánh Hòa 2 tỷ đồng, Phú Yên 2 tỷ đồng, Quảng Nam 1 tỷ đồng, Quảng Ngãi 1 tỷ đồng, Bình Định 1 tỷ đồng, Đắk Lắk 1 tỷ đồng, Gia Lai 500 triệu đồng và Lâm Đồng 500 triệu đồng.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức 3 đoàn công tác trực tiếp đi thăm hỏi, cứu trợ đồng bào bị thiệt hại do bão số 12.
Chia sẻ với nhân dân các tỉnh bị thiên tai, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục kêu gọi.
Tiếp nhận các nguồn đóng góp của các tầng lớp nhân dân, các đơn vị kinh tế, đồng bào trong và ngoài nước để hỗ trợ đồng bào các tỉnh bị thiên tai đến hết ngày 30 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Giao thông Vận tải triển khai miễn phí cho người cao tuổi 70 tuổi trở lên khi tham gia giao thông công cộng bằng hình thức xe buýt ở các tuyến có trợ giá trên địa bàn thành phố. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu Sở Lao động và Thương binh.
ủy ban nhân dân tp hcm cũng tổ chức ba đoàn công tác trực tiếp đi thăm hỏi cứu trợ đồng bào số mười hai

đồng thời sở cũng cần đề xuất đội mới cải thiện việc thực hiện chính sách đối với người cao tuổi

ủy ban nhân dân tp hcm vừa ban hành quy định giá tối thiểu